Quốc gia về phòng chống thiên tai đề nghị các tỉnh, thành phố từ Thừa Thiên Huế đến Bình Thuận và khu vực Tây Nguyên, các bộ ngành tiếp tục triển khai công điện số 23. Các tỉnh, thành phố ven biển từ Quảng Ninh đến Cà Mau tiếp tục triển khai theo dõi chặt chẽ bản tin cảnh báo, dự báo và ứng phó với gió mạnh trên biển, sẵn sàng lực lượng phương tiện để kịp thời cứu hộ cứu nạn khi có yêu cầu. Xin được chuyển sang các tin tức an ninh trật tự. Rạng sáng ngày 29 tháng 11 tại khu vực tỉnh lộ 152B thuộc thôn Nậm Cún, xã Mường Bo, thị xã Sapa, lực lượng chức năng tỉnh Lào Cai đã phát hiện và bắt giữ 4 đối tượng đang vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ là 100 bánh heroin, 4 xe máy và nhiều vật chứng khác. Các đối tượng khai nhận nhận hàng từ nước ngoài vận chuyển qua nhiều tỉnh đưa về Lào Cai, chờ cơ hội mang đi nước thứ ba tiêu thụ.
Hiện nay, lực lượng chức năng đang phối hợp với các cơ quan liên quan tiếp tục hoàn thiện hồ sơ và xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Do nghiện game đổi thưởng nên Nguyễn Xuân Thắng ở Thanh Hóa đã đến cửa hàng vàng vừa hỏi mua vàng rồi cướp luôn vàng mang bán lấy tiền chơi game.
Công an huyện Yên Định, tỉnh Thanh Hóa vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Xuân Thắng, sinh năm 2000, ở thị trấn Nông Trường Thống Nhất, huyện Yên Định về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó, Công an huyện Yên Định nhận được tin báo tại cửa hàng vàng Kim Trang ở phố Kiểu, xã Yên Trường, huyện Yên Định, có một thanh niên đeo khẩu trang đến giả vờ mua vàng, sau đó cướp giật một nhẫn vàng năm chỉ.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng công an đã nhanh chóng bắt giữ thủ phạm gây ra vụ cướp giật tài sản tại tiệm vàng là Nguyễn Xuân Thắng.
Tại cơ quan công an, Thắng khai nhận do nghiện game đổi thưởng nên đã giả vờ đi mua vàng, sau đó lợi dụng sơ hở của người bán, cướp giật một chiếc nhẫn vàng đem đi bán lấy tiền chơi game.
Hiện vụ việc đang tiếp tục được điều tra làm rõ.
Còn tại Bình Định, Tòa án Nhân dân huyện Tuy Phước vừa mở phiên tòa hình sự xét xử sơ thẩm vụ án đánh bạc với tổng cộng 33 bị cáo, trong đó có 7 bị cáo nữ.
Phần lớn các bị cáo đều trú tại thành phố Quy Nhơn.
Theo cáo trạng vào khoảng 15 h 20 phút ngày 1 tháng 1 năm 2021, các đơn vị nghiệp vụ thuộc Bộ Công an đã bất ngờ đột kích vào một căn nhà hoang.
Tại xã Phước Thuận, huyện Tuy Phước và bắt quả tang các đối tượng đang đánh bạc bằng hình thức sóc bầu cua.
Cảnh sát đã thu giữ tại hiện trường 475 triệu đồng, 15 điện thoại di động và một số vật chứng phục vụ cho việc đánh bạc.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt các bị cáo từ 8 tháng đến 39 tháng tù cho mỗi người.
Có 11 bị cáo được hưởng án treo về tội tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Hai đối tượng đang trên đường nhập cảnh trái phép từ bên kia biên giới về Việt Nam đã bị lực lượng bộ đội biên phòng Nghệ An phát hiện bắt giữ.
Vào lúc 15 h ngày 29 tháng 11 năm nay, tại khu vực mốc 399, đồn biên phòng Na Loi.
Lực lượng chức năng phát hiện hai đối tượng gồm Lì Trá Mềnh, chú tại bản Nọ Hán và Lì Bá Thái, chú tại bản Hủi Khơ.
Cả hai đều ở xã Đọc May, huyện Kỳ Sơn, Nghệ An, đang có hành vi nhập cảnh trái phép từ bên kia biên giới về Việt Nam.
Theo điều tra ban đầu, hai đối tượng trên đang tìm cách nhập cảnh trái phép từ bên kia biên giới về Việt Nam.
Thì bị lực lượng đồn biên phòng Na Loi phát hiện bắt giữ.
Lực lượng Công an Nhân dân tỉnh Yên Bái đã chủ động triển khai nhiều phương án nhằm giữ vững tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Đặc biệt với phương châm phòng hơn chống, lực lượng công an đã tập trung tuyên truyền.
Nâng cao nhận thức của người dân tại các địa bàn vùng sâu, vùng xa, vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Nơi có những diễn biến phức tạp về tình hình an ninh trật tự.
Tháng 8 năm 2021, vì nghi ngờ ông Chảo Chợp Lau, sinh năm 1952, tại thôn Làng Ca, xã Cát Thịnh, huyện Văn Chấn.
Có hành vi thả ma đã khiến người thân trong gia đình bị ốm đau, bệnh tật.
Ba đối tượng này đã tự chế tạo một quả mìn đem trôn dưới đường ống nước của nhà ông Plau.
Sau đó dùng dao cắt đứt ống nước.
Sáng hôm sau, khi ông Blau đi kiểm tra đường ống nước thì bị mìn nổ dẫn đến tử vong.
Ngay lập tức, Công an tỉnh Yên Bái đã điều tra làm rõ hành vi của các đối tượng. Các cái vụ án xảy ra có thể là trong gia đình, anh chị em ruột, bố mẹ vợ chồng, dẫn đến cái việc mà trong quá trình điều tra thu thập tài liệu chứng cứ thì những người có liên quan thường là những cái người có quan hệ quen biết, quan hệ gia đình. Do vậy là thường.
Còn đây là vụ đánh bạc mới được cơ quan công an huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái triệt phá.
Nhóm 9 đối tượng này đã tổ chức đánh bạc với thủ đoạn hết sức tinh vi.
Đặc biệt tập trung tại khu vực hẻo lánh, ít cư dân để tổ chức đánh bạc.
Các đối tượng lợi dụng địa bàn, địa hình ở miền núi.
Tập trung lên các quả đồi hoặc là các khu.
Khu vực xa dân cư dễ quan sát để nhằm mục đích là đánh bạc.
Và có người cảnh giới để làm sao cơ quan chức năng không phát hiện được.
Nhằm ngăn chặn các hành vi vi phạm pháp luật và tội phạm trong dịp cuối năm.
Lực lượng công an tỉnh Yên Bái đã chủ động triển khai nhiều biện pháp.
Trong đó, tập trung vào công tác tuần tra, nắm tình hình, tuyên truyền, vận động người dân.
Đặc biệt là tại các địa bàn vùng sâu, vùng xa.
Cùng với đó, tranh thủ các buổi làm căn cước công dân.
Các buổi tiếp xúc với nhân dân.
Phối hợp với các ngành chức năng tăng cường công tác tuyên truyền.
Phổ biến các quy định của pháp luật, tăng cường lực lượng công an cơ sở.
Chủ động nắm tình hình, phát hiện và giải quyết sớm các mâu thuẫn trong nội bộ nhân dân.
Trong thời gian tới, chúng tôi sẽ tập trung mọi lực lượng.
Chỉ đạo các lực lượng công an tỉnh.
Tiến hành thực hiện các đợt cao điểm tấn công do Bộ phát động.
Đồng thời tập trung xây dựng các phương án, các kế hoạch đấu tranh phòng chống tội phạm.
Đặc biệt là cái dịp lễ Noel.
Năm 2021, Tết dương lịch và Tết âm lịch.
Đấu tranh các loại tội phạm.
Trong đó đặc biệt là cái tội phạm liên quan đến do dịch bệnh Covid-19 tác động.
Tội xâm phạm sở hữu, tội phạm buôn lậu, gian lận thương mại.
Và các loại tội phạm khác, đặc biệt là những vụ không để kiên quyết.
Không để những vụ trọng án xảy ra trên địa bàn.
Chỉ còn chưa đầy 2 tháng nữa là đến Tết Nguyên đán.
Và cùng với các cơ quan chức năng.
Bên cạnh việc đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Hỗ trợ công tác chống dịch.
Công an tỉnh Yên Bái đã sẵn sàng triển khai các phương án.
Để ngăn chặn đấu tranh từ sớm, từ xa.
Với các loại tội phạm và hành vi vi phạm pháp luật.
Với mục tiêu cao nhất, giữ vững an ninh chính trị.
Đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Để nhân dân đón Tết cổ truyền an toàn và bình yên.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới và ngay bây giờ sẽ là mục điểm báo với sự đồng hành của biên tập viên Hiền Minh.
Xin mời chị Hiền Minh.
Vâng, xin cảm ơn biên tập viên Phương Thảo.
Thưa quý vị, theo báo Lao động.
Ngày 29 tháng 11, Tổng cục Thống kê, Bộ Kế hoạch và Đầu tư đã thông tin về tình hình kinh tế xã hội tháng 11 và 11 tháng năm 2021.
Bức tranh kinh tế 11 tháng của Việt Nam có nhiều gam màu tươi sáng.
Theo đó, xuất khẩu tăng 17.
Sản xuất công nghiệp tăng 3,6.
Vốn đầu tư nước ngoài vào Việt Nam FDI tăng 0,4.
Trên 146.100 doanh nghiệp thành lập mới và hoạt động trở lại.
Nhóm hàng xuất khẩu trên 10 tỷ đô la Mỹ, dự báo tăng trưởng GDP cả nước năm 2021 có thể đạt khoảng 3,5.
Theo đánh giá của Bộ Công Thương, đây là sự chuyển mình mạnh mẽ của các doanh nghiệp.
Thoát khỏi tình trạng đóng băng sản xuất và kinh doanh do ảnh hưởng của dịch covid mười chín.
Còn theo báo Kinh tế và Đô thị, hiện tại Việt Nam chưa ghi nhận trường hợp mắc COVID-19 với biến chủng mới Omicron.
Tuy nhiên, để chủ động ngăn chặn nguy cơ xâm nhập của biến chủng mới Omicron vào nước ta.
Bộ Y tế đã yêu cầu các đơn vị liên quan tăng cường giám sát dịch covid mười chín.
Đồng thời chủ động thực hiện giải trình tự gen các trường hợp nghi ngờ nhiễm biến chủng mới.
Đề cập đến vấn đề này, Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu, cố vấn cao cấp Trung tâm đáp ứng khẩn cấp sự kiện y tế công cộng.
Việt Nam, Bộ Y tế nhấn mạnh.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO đưa biến chủng Omicron vào biến thể đáng quan ngại cùng với những biến thể Alpha, Beta và Delta.
Vì dự đoán nó nguy hiểm do đột biến trên protein gai quá nhiều, gấp đôi so với biến thể Delta.
Với những đặc điểm này, dự báo Omicron lây lan nhanh hơn nhiều lần so với biến thể Delta.
Tại Việt Nam đến nay, qua giám sát dịch tễ của virus SARS-CoV-2.
Hiện chưa ghi nhận trường hợp mắc COVID-19 với biến chủng mới Omicron.
Để chủ động kiểm soát tình hình.
Dịch COVID-19 trong nước, đồng thời ngăn chặn nguy cơ xâm nhập lây lan của biến chủng mới Omicron vào nước ta.
Bộ Y tế đã chỉ đạo hệ thống giám sát tăng cường giám sát dịch covid mười chín.
Nhằm phát hiện sớm những dấu hiệu bất thường của các ổ dịch COVID-19.
Báo Tuổi Trẻ thông tin.
Xăng khoáng để pha trộn ra xăng sinh học E5 được bán trên thị trường chỉ đạt tiêu chuẩn ở mức Euro 2.
Trong khi nhiều nước trong khu vực đã đáp ứng tiêu chuẩn khí thải từ mức Euro 3 trở lên.
Câu hỏi được đặt ra là liệu đã đến lúc khai tử xăng E5 RON 92 hay chưa?
Theo báo Tuổi Trẻ, hiện tiêu dùng xăng E5 RON 92 đang có chiều hướng giảm.
Trong khi các nước đã dùng xăng tiêu chuẩn cao, đến lúc cần phải nâng cấp xăng sinh học với chất lượng cao hơn.
Một số chuyên gia cho biết, đến lúc nên thúc đẩy bỏ xăng E5 RON 92 và tiến lên E10.
Vừa có khả năng giảm ô nhiễm, vừa có tỷ lệ phối trộn ethanol cao hơn khoảng 10%.
Có thể giảm giá thành.
Còn theo quyết định 532012 của Thủ tướng về lộ trình áp dụng tỷ lệ phối trộn nhiên liệu sinh học.
Với nhiên liệu truyền thống. Từ ngày 1 tháng 12 năm 2017, xăng E10 được khuyến khích sản xuất, phối chế, kinh doanh.
Để sử dụng cho phương tiện cơ giới đường bộ tiêu thụ trên toàn quốc.
Tiếp theo chương trình An ninh ngày mới, mời quý vị và các bạn cùng đến với trường quay phía Nam.
Cập nhật các tin tức đáng chú ý khác trong sáng phương Nam.
Xin mời biên tập viên Hoàng Trí.
Xin cảm ơn biên tập viên Hiền Minh.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin sáng phương Nam.
Thưa quý vị, cùng với việc đề nghị người dân không hoang mang, không chủ quan.
Giảm thói quen tụ tập trong bối cảnh số ca nhiễm tăng, tử vong tăng và biến chủng Omicron xuất hiện ở nhiều quốc gia.
Thì việc củng cố hệ thống y tế, xây dựng trạm y tế lưu động, củng cố trạm y tế phường xã, tăng cường độ phủ vaccine.
Hiện đang là những biện pháp được thành phố Hồ Chí Minh thực hiện trước những lo ngại về biến chủng Covid-19 mới.
Trước tình hình F gia tăng và những thông tin về biến chủng mới Omicron.
Sở Y tế tp hcm cho biết, việc thực hiện phòng chống dịch sẽ thống nhất từ trung ương tới địa phương.
Ban chỉ đạo liên ngành đã chỉ đạo vẫn theo nguyên tắc vaccine và 5K.
Hiện Sở Y tế đang chuẩn bị đề án chăm sóc F để người dân chủ động điều trị.

Là đề án thực hiện chăm sóc F0 tại nhà mà có sự tham gia của y tế tư nhân.
Tất cả các học phòng khám y tế tư nhân sẽ được tham gia vào trong cái thí điểm này.
Mong rằng nếu cái đề án này được thông qua thì thành phố chúng ta lại có thêm một số các cái nguồn lực nữa.
Để có thể cho người dân có thể chọn những cái gói hỗ trợ mà tốt nhất để cho khi người ta ở nhà.
Để người ta yên tâm để người ta điều trị.
Mặc dù số ca nhập viện luôn cao hơn.
Số ca xuất viện, bên cạnh đó biến chủng Omicron cũng gây tâm lý lo lắng.
Tuy nhiên, tp hcm khẳng định vẫn đang kiểm soát được dịch bệnh.
Người dân không chủ quan lơ là nhưng cũng không nên quá hoang mang trước thông tin về biến chủng mới.
Trong nhiều tuần liên tiếp, thành phố chúng ta cấp độ dịch đều ở cấp độ 2.
Thành phố đã chuẩn bị đầy đủ các kịch bản để xử lý tình huống khi ca mắc mới tăng cao.
Thành phố trân trọng đề nghị mọi người dân hãy thực hiện tốt nhất.
Các quy định của ngành y tế, đặc biệt là 5K.
Liên quan đến đề xuất triển khai tiêm vaccine mũi 3, mũi tăng cường cho một số đối tượng trên địa bàn tp hcm.
Sở Y tế thành phố cho biết, Ban chỉ đạo liên ngành trung ương rất quan tâm đến vấn đề này.
Tuy nhiên, thời điểm hiện nay, tp hcm sẽ tập trung tiêm vaccine covid mười chín cho tất cả người chưa tiêm mũi hai.
Trong đó có nhóm trẻ em từ 12 đến 17 tuổi, đồng thời thuyết phục, hỗ trợ, vận động những trường hợp trên thực hiện tiêm chủng.
Sao cho độ phủ vaccine tốt nhất trên địa bàn thành phố.
Trong thời gian tới, khi có sự hướng dẫn của Bộ Y tế, tp hcm sẽ thực hiện mũi 3 trên địa bàn.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội Thành phố Hồ Chí Minh cho biết dự kiến nhu cầu của Thành phố Hồ Chí Minh vào cuối năm là cần khoảng từ 33 cho đến 42 ngàn lao động.
Tập trung phần nhiều là lao động phổ thông chiếm khoảng 70%.
Theo Sở Lao động Thương binh và Xã hội tp hcm.
đến nay có hơn ba mươi chín bảy trăm linh bệnh nhân
700 lao động tại các doanh nghiệp ở thành phố đã quay trở lại làm việc.
Trong đó hơn 16.500 người từ các tỉnh miền Tây, hơn 22.700 người quê ở các tỉnh Đông Nam Bộ.
Và từ nay đến cuối năm, dự báo nhu cầu lao động tiếp tục tăng cao.
Chủ yếu là lao động phổ thông ở các lĩnh vực như may mặc, giày da, điện tử, chế biến lương thực, thực phẩm.
Dự kiến thị trường lao động từ nay tới cuối năm sẽ gia tăng nhu cầu lao động để các doanh nghiệp phục hồi sản xuất kinh doanh.
Chuẩn bị lực lượng lao động cho những tháng đầu năm 2022 để thực hiện các đơn hàng và các doanh nghiệp phục hồi sản xuất để giao hàng cho đối tác.
Nhu cầu dự kiến cần khoảng hơn 33.000 đến 42.000 lao động, tập trung phần nhiều là lao động phổ thông chiếm khoảng 70%.
Với những người lao động muốn tìm việc làm ở tp hcm có thể liên hệ với 127 doanh nghiệp giới thiệu việc làm.
Trong đó đóng vai trò nòng cốt là Trung tâm Dịch vụ Việc làm thành phố và Trung tâm Dịch vụ Việc làm thanh niên.
Theo thống kê, từ đầu tháng 1 năm 2021 đến nay, hai trung tâm trên đã tư vấn cho hơn 63.000 lượt người.
Qua đó giới thiệu 26.500 người đến các doanh nghiệp làm việc.
Chủ yếu ở các lĩnh vực dịch vụ, thương mại, may mặc, da dày, lắp ráp linh kiện.
Để hoàn thành chỉ tiêu phấn đấu đến ngày 30 tháng 11 sẽ hoàn thành việc cấp căn cước công dân gắn chip điện tử cho gần 3,5 triệu công dân.
Công an tp Hcm đã tạo mọi điều kiện tốt nhất để người dân đi làm căn cước công dân.
Và công an thành phố Hồ Chí Minh cũng cho biết là người dân ngoài tỉnh.
Cũng có thể làm căn cước công dân tại tp hcm mà không cần phải về quê.
Người dân có hộ khẩu ở các tỉnh khác đang tạm trú tại tp hcm có thể đến các điểm làm căn cước công dân.
Tại công an phường, xã, thị trấn ở địa bàn đang đăng ký tạm trú sẽ được làm căn cước công dân.
Khi đi làm căn cước công dân, người dân phải mang theo giấy tờ tùy thân như chứng minh nhân dân, sổ hộ khẩu bản sao hoặc bản chính.
Và có thể liên hệ với địa phương nơi thường trú để lấy mã số định danh cá nhân.
Và khi làm căn cước công dân cần đặc biệt lưu ý về thông tin cá nhân phải chính xác.
Thông tin mà tra soát làm căn cước công dân thì đòi hỏi và phải chính xác.
Nếu trường hợp có sai sót thì sau này không in được cái căn cước công dân thì người dân sẽ phải đi làm lại.
Nên lưu ý người dân là khai báo thông tin khi làm căn cước công dân đối với người tạm trú là cần cung cấp thật chính xác để tránh trường hợp phải đi lại nhiều lần.
Dự kiến đến hôm nay ngày 30 tháng 11, tp hcm sẽ hoàn thành cấp căn cước công dân gắn chip.
Cho hơn 3,4 triệu công dân.
Từ 14 tuổi trở lên, các tổ công tác sẽ bố trí cán bộ luân phiên cấp căn cước công dân gắn chip.
Từ 7 đến 22 giờ tất cả ngày trong tuần hoặc có thể trễ hơn nếu cần thiết.
Vì vậy, người dân cần nhanh chóng đến cơ quan công an gần nhất để làm thủ tục cấp căn cước công dân gắn chip.
Đảm bảo quyền lợi về quyền công dân và thuận lợi làm các thủ tục giao dịch.
Đồng Nai hiện đang triển khai 3 nền tảng công nghệ thông tin trong công tác phòng chống dịch.
Và đạt được những hiệu quả nhất định trong công tác phòng chống dịch Covid-19.
Trong đó, nền tảng khai báo y tế điện tử và quản lý thông tin người ra vào địa điểm công cộng.
Bằng mã vuông QR vẫn được các huyện, thành phố tại địa bàn này đẩy mạnh thực hiện.
Với lượng khách mua sắm trên 1.000 lượt người mỗi ngày, MM Market là một trong những đơn vị.
Được thành phố Biên Hòa đánh giá là triển khai nhanh chóng và thực hiện nghiêm việc quét mã QR.
Ngoài khu vực dành riêng cho việc quét mã, siêu thị cũng dán mã QR tại nhiều địa điểm khác.
Nơi dễ nhìn thấy để khách có thể quét mã khai báo y tế trước khi mua sắm.
Tránh tình trạng tập trung đông người, nhất là vào các giờ cao điểm.
Siêu thị cũng thường xuyên nhắc nhở khách thực hiện 5K trong quá trình mua sắm.
MM Biên Hòa triển khai nhiều khu vực thể hiện mã QR code, ví dụ như tại bãi giữ xe.
Dọc lối đi khách hàng vào, khu vực lối vào, khu vực ngay tại lễ tân đây.
Và ngoài ra thì bộ phận an ninh, bộ phận bảo vệ sẽ điều tiết hỗ trợ khách hàng khai báo y tế.
Một cách là thuận tiện nhất. Đa phần là khách hàng cũng như nhân viên là đồng tình.
Và không gặp khó khăn gì hết.
Đối với việc gặp khó khăn là một số khách hàng là lớn tuổi không dùng điện thoại thông minh.
Thì bảo vệ hoặc nhân viên an ninh sẽ hỗ trợ khách hàng khai báo y tế bằng giấy đã được chuẩn bị sẵn.
Nói chung là nó cũng không bất tiện, bởi vì bây giờ đa số là dùng bằng điện thoại thông minh hết.
Chỉ có những người như tôi thì nó bất tiện là tại vì mình không có xài điện thoại thông minh.
Thì mình phải vào mình khai báo thì viết nó hơi bất tiện thôi.
Còn cái kia thì bây giờ ngay bản thân ở gia đình tôi là kinh doanh thì cũng làm sẵn một cái bảng.
Để đấy thì khách hàng họ đến họ quét vào mã cũng bảo đảm là tốt cho bản thân mình thôi.
Không chỉ siêu thị, cơ quan nhà nước áp dụng nền tảng công nghệ này thời gian qua.
Đã giúp quản lý kiểm soát tốt người đến tại các địa điểm kinh doanh nhỏ.
Giúp việc truy vết trong trường hợp có ca nhiễm Covid-19 dễ dàng và nhanh chóng hơn.
Đến thời điểm này, các huyện thành phố cơ bản đã khắc phục được các hạn chế của nền tảng.
Đưa ra các giải pháp phù hợp để triển khai thực hiện đồng bộ việc khai báo y tế điện tử.
Và quản lý thông tin người ra vào địa điểm công cộng bằng mã QR.
Người dân không có điện thoại thông minh thì có thể hướng dẫn.
Để cho người dân sử dụng cái căn cước công dân hoặc là thẻ bảo hiểm y tế để có mã QR code.
Để mà chúng ta quét cái mã vạch QR code đó, thật sự mà đạt cái hiệu quả thì rất cần cái sự hợp tác.
Không chỉ của cơ quan nhà nước, đoàn thể từ cấp tỉnh đến cấp huyện.
Mà cần có sự ý thức chính của người dân thì chúng ta mới có hiệu quả cao.
Hiện Đồng Nai đang tiếp tục tuyên truyền hướng dẫn và giải đáp các khó khăn vướng mắc.
Cho các địa phương để công tác khai báo y tế điện tử quét mã QR.
Đồng thời cài đặt sử dụng một số ứng dụng phòng chống dịch khác, phát huy được hiệu quả cao hơn.
Tỉnh cũng đã cân nhắc các biện pháp chế tài, xử lý các trường hợp không thực hiện các quy định.
Về ứng dụng công nghệ phòng chống dịch.
Tối ngày 29 tháng 11, Công an quận 5 cho biết là hiện đang phối hợp cùng với phòng cảnh sát.
Phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ BC ba.
Công an tp hcm điều tra làm rõ vụ sập nhà ở khu vực khiến cho hai người bị thương.
Theo thông tin ban đầu, chiều ngày 29 tháng 11, người dân sinh sống ở đường Võ Văn Kiệt.
Phường 6 quận 5 tp hcm phát hiện căn nhà ở đường này bất ngờ đổ sập nên hô hoáng.
Khi xảy ra sự cố trong nhà có 5 người, tuy nhiên hai người phát hiện kịp thời nên thoát ra ngoài được.
Còn một số người bên trong căn nhà bị mắc kẹt không thoát ra.
Có mặt tại hiện trường, lực lượng đã đưa hai người bị mắc kẹt trong căn nhà ra ngoài.
Chuyển cấp cứu bệnh viện Nguyễn Tri Phương.
Bên cạnh đó, lực lượng dùng xe thang cứu nạn và đưa một người mắc kẹt ở tầng 2 căn nhà xuống dưới an toàn.
Bước đầu lực lượng chức năng xác định do căn nhà kế bên đang thi công sửa chữa.
làm sập một phần phía trước căn nhà số 1018 dẫn tới vụ việc trên.
Thưa quý vị, thêm một vụ trộm với thủ đoạn mua hàng rồi lợi dụng sơ hở để lấy cắp tài sản.
Vừa xảy ra tại một cửa hàng cây cảnh trên đường Huỳnh Văn Bánh thuộc quận Phú Nhuận, thành phố Hồ Chí Minh đã được camera.
Ghi lại và lan truyền trên mạng xã hội gây bức xúc dư luận.
Theo chủ cửa hàng bán cây cảnh trên đường Huỳnh Văn Bánh và clip camera an ninh ghi lại.
Khoảng 20 h 30 phút tối 28 tháng 11, một phụ nữ trung niên đến cửa hàng.
Sau khi lựa được hai chậu cây giá 80 đồng, người này kêu tính tiền.
Trong lúc chủ cửa hàng không chú ý, người này đã lấy đi chiếc điện thoại của chủ tiệm để trên bàn.
Giấu vào người rồi lên xe đi mất. Chiếc điện thoại bị trộm lấy mất hiệu iPhone 12 Pro Max.
với giá trị gần 30 triệu đồng.
Đoạn clip ghi lại sự việc sau đó được đăng lên mạng xã hội để người dân cảnh giác.
Liên quan đến tình hình an ninh trật tự, tại buổi họp báo chiều 29 tháng 11.
Công an tp hcm công bố từ ngày 1 tháng 10 đến ngày 28 tháng 11.
Toàn thành phố xảy ra 548 vụ phạm pháp hình sự, trong đó 233 vụ trộm.
Đáng chú ý có 3 vụ trộm thì có tới 2 vụ trộm cắp là xe gắn máy.
Công an thành phố đang mở các đợt cao điểm để truy quét tội phạm.
Đem lại bình yên hạnh phúc cho nhân dân, đặc biệt là dịp cuối năm đang cận kề.
Công an huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai cho biết là hiện đang tạm giữ hình sự đối tượng Dương Văn Hùng.
Tuổi ngụ tại xã lộ 25 huyện Thống Nhất để làm rõ hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó, tối 27 tháng 11, do thiếu tiền tiêu xài, lợi dụng đêm khuya trong lúc mọi người đang ngủ say.
Dương Văn Hùng và Phạm Huy Đạt, 28 tuổi, cùng ngụ xã Lộ 25, huyện Thống Nhất.
Đã lén vào rẫy của ông Lê Văn Lai ở xã Hưng Lộc, huyện Thống Nhất.
Lấy trộm một bộ máy xịt thuốc gồm một đầu xịt áp lực màu xanh.
Một đầu mô tô màu trắng đen, bốn điện thoại di động.
Khi đang thực hiện hành vi trộm cắp tài sản thì bị người dân phát hiện truy bắt.
Và bàn giao cho lực lượng công an xã Hưng Lộc.
Riêng đối tượng Đạt đã trốn thoát.
Công an xã Hưng Lộc đã lập hồ sơ ban đầu và bàn giao đối tượng Dương Văn Hùng cùng tan vật.
Cho cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thống Nhất tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.
Đồng thời tiếp tục phối hợp với các đơn vị vận động đối tượng Phạm Duy Đạt ra đầu thú.
Vừa rồi là những ghi nhận trong sáng phương Nam.
Liên tục chương trình, Hoàng Trí xin mời quý vị sẽ cùng theo dõi.
Những thông tin thời tiết tại các vùng trên cả nước.
Thưa quý vị, kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2022 tới đây, người sử dụng xe không có giấy tờ chuyển nhượng.
Sẽ không được làm thủ tục đăng ký xe sang tên.
Như vậy là 31 tháng 12 tới sẽ là hạn chót giải quyết đăng ký sang tên.
Cho những trường hợp xe đã qua nhiều người sở hữu nhưng.
Thiếu hoặc là không có giấy tờ sang tên.
Để làm thủ tục này, người đang sử dụng xe cần đến các cơ quan quản lý hồ sơ đăng ký xe.
Xuất trình giấy tờ theo quy định, ghi rõ quá trình mua bán giao nhận xe hợp pháp.
Cam kết về nguồn gốc xuất xứ của xe và nộp giấy tờ như giấy chứng nhận đăng ký.
Biển số xe theo quy định, giấy tờ chuyển quyền sở hữu của người đứng tên trong giấy chứng nhận đăng ký xe.
Và giấy tờ chuyển quyền sở hữu của người bán cuối cùng nếu có.
Sở Giao thông Vận tải, Kế hoạch và Đầu tư, Tài chính vừa có báo cáo Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Làm rõ các phương thức thực hiện 9 tuyến xe buýt điện trong thời gian thí điểm.
Theo báo cáo, thành phố Hà Nội sẽ triển khai 9 tuyến xe buýt điện trong thời gian thí điểm là 12 tháng.
Theo lộ trình, trong năm nay sẽ có 3 tuyến mở mới vào tháng 11.
Đô thị Ocean Park. Tới năm 2022, tiếp tục mở mới 6 tuyến buýt điện, trong đó quý 1 mở mới 2 tuyến.
Quý 2 năm 2022 mở mới đối với 4 tuyến.
Xe đầu kéo chở container quá khổ gây mất an toàn giao thông, tiềm ẩn nguy cơ gây tai nạn.
Thế nhưng lực lượng chức năng của tỉnh Quảng Ninh lại không thể xử lý vì các phương tiện này đã được Sở Giao thông Vận tải thành phố Hải Phòng.
Cấp giấy phép chở hàng siêu trường, siêu trọng.
Nghịch lý này đang khiến tuyến quốc lộ 18 đoạn qua các địa phương miền đông của tỉnh Quảng Ninh.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an toàn, gây bức xúc đối với người điều khiển phương tiện cùng tham gia giao thông.
Đoàn xe đầu kéo chở container quá khổ nối đuôi nhau.
Các container quá khổ này.
Đều được cơi nới chiều dài từ 80 cm đến gần 250 cm.
Chiều rộng từ 20 đến 30 cm mỗi bên, khiến chiều rộng các container này vượt quy chuẩn gần 60 cm.
Chiếm chọn một làn đường khi lưu thông.
Đi sau những xe công cơi nới rất nguy hiểm, đi lại nó rất khó mà rất dễ gây tai nạn.
Rất nguy hiểm vì xe nó chiếm hết một bên làn đường.
Khuất tầm quan sát của những lái xe phía sau.
Những cái thùng công ấy nó lại dài hơn những cái bệ rơ móc của xe.
Thành ra là đi trời mưa rồi gặp chỗ sóc ấy, công mà rơi xuống thì sẽ rất nguy hiểm cho những lái xe phía sau.
Mất an toàn giao thông là vậy.
Tuy nhiên, các lực lượng chức năng Quảng Ninh kiểm tra cũng không thể xử lý các phương tiện quá khổ này.
Bởi theo thông tư 46 năm 2015 của Bộ Giao thông Vận tải.
Các xe trên đã được Sở Giao thông Vận tải thành phố Hải Phòng cấp giấy phép lưu hành xe quá khổ giới hạn trên mạng lưới đường bộ cả nước.
Thực tế kiểm tra xe trên thì tuyến đường đi được cấp phép là từ Hà Nội đến Móng Cái.
Nhưng lại do Sở Giao thông Vận tải của thành phố Hải Phòng cấp.
Mình cũng không thể xác định được Sở Giao thông Vận tải Hải Phòng đã kiểm tra kỹ tuyến đường.
Tuyến vận chuyển của chiếc xe trên từ Hà Nội đến Móng Cái xem có phù hợp với kích thước chiều dài.
Chiều rộng của những xe siêu trường siêu rộng như vậy không để an toàn giao thông.
Nhưng nghịch lý là các giấy phép lưu hành xe quá khổ do Sở Giao thông Vận tải thành phố Hải Phòng cấp.
Nhưng cung đường lưu thông lại không hề đi qua thành phố Hải Phòng.
Hiện nay, mật độ phương tiện giao thông trên các tuyến giao thông của tỉnh.
Trong đó có quốc lộ 18 đã tăng cao trở lại.
Nếu tình trạng xe đầu kéo chở container quá khổ lưu thông nói trên không được xử lý.
Thì nguy cơ tai nạn giao thông.
Thưa quý vị, gần 4 năm kể từ khi thủy sản Việt Nam bị cảnh cáo thẻ vàng bởi Ủy ban châu Âu EC vào tháng 10 năm 2019.
Đây là quãng thời gian chính phủ, các bộ ngành đã tích cực cải thiện theo các khuyến nghị của EC.
Những nỗ lực của ngư dân miền Trung sẽ góp phần cùng với mục tiêu của chính phủ là đến đầu năm 2000.
Chấm dứt được tình trạng tàu cá địa phương vi phạm khai thác hải sản ở vùng biển nước ngoài.
Từng bước gỡ cảnh báo thẻ vàng của EC.
Ở thời điểm này, do ảnh hưởng bởi thời tiết nên số lượng tàu cá của ngư dân các tỉnh miền Trung.
Đang neo đậu tránh trú tại âu thuyền Thọ Quang.
Do đó, hoạt động tuyên truyền nâng cao nhận thức chống khai thác hải sản bất hợp pháp.
Không báo cáo và không theo quy định là nội dung được lực lượng chức năng triển khai thường xuyên.
Sau gần 4 năm, Ủy ban châu Âu EC khuyến nghị thẻ vàng.
Sự nhận thức của ngư dân về vấn đề này đã có sự chuyển biến rõ rệt.
Tiền cho ngư dân, chúng tôi là như đánh bắt không có vi phạm cái vùng biển nước ngoài.
Đó cũng tuyên truyền cho anh em bà con là cũng như là chấp hành đúng nghiêm túc cái chỉ thị của nhà nước đưa ra.
Song song với công tác tuyên truyền thì đồn cũng đã tiến hành giám sát.
Theo dõi và xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm IUU như là không lắp máy giám sát hành trình.
Rồi tắt thiết bị giám sát hành trình.
Khi ở trên biển, rồi các hoạt động như xâm phạm chủ quyền vùng biển nước khác.
Trong thời gian qua, ngư dân miền Trung đã nhận thức rõ hơn về quy định khai thác hải sản.
Tuyệt đối không xâm phạm vùng biển nước ngoài và 100% tàu cá từ khi xuất bến đến khi về đất liền.
Đều mở thiết bị giám sát hành trình 24 trên 24.
Bên cạnh đó, công tác giám sát cũng được triển khai ngẫu nhiên, đột xuất.
Kiên quyết không cho tàu cập bến tiêu thụ sản phẩm khi có dấu hiệu khai thác hải sản vi phạm.
Ảnh hưởng đến khuyến nghị thẻ vàng EC. Trong đó đối với những tàu mà có dấu hiệu vi phạm thì chúng tôi cùng với lại văn phòng đại diện kiểm soát nghề cá mời chủ tàu xử phạt vi phạm hành chính và cũng như là từ chối cái việc cho tàu.
Nhằm tạo điều kiện cho ngư dân yên tâm vươn khơi bám biển, trước đó Đà Nẵng đã hỗ trợ 100.
Kinh phí lắp đặt thiết bị giám sát hành trình và kinh phí thuê bao năm đầu tiên.
Cho tất cả tàu cá có chiều dài.
Từ 15 mét trở lên đang hoạt động tại vùng khơi.
Đến nay, việc lắp đặt thiết bị giám sát đã hoàn thành cho hơn 500 tàu cá.
Những nỗ lực của người dân miền Trung và ngành chức năng sẽ góp phần cùng mục tiêu của chính phủ.
Là phấn đấu đến đầu năm 2022 để EC gỡ bỏ thẻ vàng cho thủy sản Việt Nam.
Với những yêu cầu như nhanh nhẹn.
Bát, có ngoại hình, là những người khỏe mạnh, đáp ứng được yêu cầu của công việc.
Thế nhưng với một chủ quán cà phê tại thành phố Đà Nẵng, không theo tiêu chí thông lệ ấy.
Anh đã quyết định tuyển dụng nhân viên cho quán, đa phần là những bạn trẻ khiếm thính.
Lý do là gì? Mời quý vị và các bạn cùng đến với mục Sống đẹp ngay sau đây.
15 bạn khiếm thính, Tài và Hiền.
Là hai trong số đó.
Niềm vui của các bạn không chỉ là có một công việc mang lại thu nhập.
Điều vốn không dễ dàng với những người khiếm thính.
Mà quan trọng hơn là còn có một môi trường giao tiếp với bạn bè, với khách hàng.
Mấy bạn làm việc rất là chuyên nghiệp. Thứ hai là mấy bạn rất là tận tâm.
Và tận tình. Mấy bạn phục vụ thì nhiệt tình, em không có cảm giác phân biệt được là mấy bạn là khiếm thính hay như thế nào hết.
Rất là nhiệt tình.
Dù không nghe được, dù có khiếm khuyết.
Nhưng Tài, Hiền và tất cả những bạn trẻ khiếm thính đang làm việc tại quán.
Hoàn toàn có thể làm tốt công việc như những người khỏe mạnh bình thường.
Để các bạn hiểu được giá trị đó của bản thân mình.
Cũng chính là một trong những lý do anh Trần Đình Tâm trao cơ hội cho những nhân viên này làm việc tại quán.
Có một cái chỗ làm, có được tất cả mọi thứ như một người bình thường.
Giao tiếp, tiếp xúc với người bình thường.
Nói chuyện với người, có thể là giao tiếp là có thể là phục vụ làm việc với người bình thường.
Là nhân viên cùng với nhau trong quán là người bình thường.
Và cái thứ hai là khách hàng.
Để các bạn không có bị kiểu mà tự cảm, tự ti về với mình với lại mọi người xung quanh.
Chúng tôi cảm thấy là rất rất vui cũng như là rất là cảm ơn các bạn bên chủ quán.
Vì cái mô hình của các bạn này giống như một cái mô hình mà doanh nghiệp xã hội.
Nghĩa là tạo ra lợi nhuận nhưng mà không chỉ mang lại lợi nhuận cho chính mình mà còn giúp cộng đồng.
Thì đấy là một cái mô hình mới.
Và chúng tôi đánh giá.
Cao cái công việc, cái việc mà tuyển dụng các bạn khuyết tật vào làm như thế này.
Và chúng tôi cũng mong là sẽ có nhiều cái cơ sở hơn nữa cũng áp dụng trúng tuyển những cái mô hình này.
Quán cà phê được anh Tâm mở ra chưa đầy 2 tháng.
Dĩ nhiên, để mọi công việc được vận hành trôi chảy như bây giờ.
Anh Tâm đã phải nỗ lực trong việc giao tiếp, học hỏi ngôn ngữ của những người khiếm thính.
Thậm chí vận dụng một cách linh hoạt ngôn ngữ cơ thể để trao đổi.
Hướng dẫn công việc.
Muốn nói lời cảm ơn với mấy bạn.
Thì mấy bạn sẽ viết vào và bấm cho mình biết đây là từ cảm ơn.
Mình nhìn là mình làm, khách muốn xin nước sôi.
Thì sẽ là mình đã biết.
Và đỡ mất cái công tác mình vào để mà đưa tới cái quầy nước sôi để lấy nước sôi cho khách.
Có những cái ví dụ như là đây là nước đá.
Thì mình sẽ biết được những cái đó.
Em học bây giờ cũng gần như là cái giao tiếp cơ bản.
Và toàn bộ nhân viên bình thường của em giao tiếp cơ bản được với người điếc hết.
Có lẽ có một thứ ngôn ngữ nữa.
Giúp anh Tâm và những nhân viên của mình có thể nhanh chóng hiểu nhau, giao tiếp với nhau.
Đó chính là ngôn ngữ của trái tim, ngôn ngữ của sự cảm thông, chia sẻ.
Anh Tâm mong muốn có thể mở rộng thêm cơ sở kinh doanh.
Trao cơ hội làm việc cho nhiều hơn nữa những bạn trẻ khuyết tật.
Và đến đây chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân cũng xin được khép lại.